Khán giả, sáng qua, nhóm 5 người dân ở xã Linh Hồ, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang hái rau rừng do tưởng nhầm là lá chua để nấu canh ăn sáng. Sau khi ăn, cả nhóm 5 người thấy buồn nôn, tê.
Chân tay, tê miệng, khó chịu, được người thân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa huyện Vị Xuyên. Ngay sau khi Bệnh viện Đa khoa huyện tiếp nhận 5 bệnh nhân đều là nữ, đã có 3 người tử vong, gồm Trần Thị Hành sinh năm 1967, Sầm Thị Đẹp sinh năm 1962 và Hoàng Thị Nguyên sinh năm 1971. Cả ba nạn nhân đều trú tại thôn Nà Lách, xã Linh Hồ, huyện Vị Xuyên.
Hai trường hợp còn lại cũng là nữ ở cùng thôn với ba nạn nhân đã được các y bác sĩ bệnh viện chẩn đoán là ngộ độc lá ngón.
Chiều tối ngày hôm qua 12 tháng 7, lãnh đạo huyện, chính quyền địa phương đã tới thăm hỏi, động viên, chia sẻ, hỗ trợ gia đình có người tử vong do ăn nhầm lá ngón, mỗi hộ 10 triệu đồng.
Ập vào khách sạn 4 sao ở quận 1 thành phố Hồ Chí Minh, Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an và Công an phường Bến Nghé bắt quả tang 3 người mẫu đang bán dâm với giá từ 18.000 đến 30.000 đô la Mỹ.
Cùng lúc, một tổ trinh sát khác ập vào chung cư cao cấp ở quận 7 bắt Lục Triều Vĩ, 27 tuổi, quê Đà Nẵng, đang điều một số diễn viên người mẫu khác tiếp tục đi phục vụ cho khách hàng sang.
Một trong ba cô gái bị bắt quả tang đang bán dâm ở khách sạn 4 sao được giới thiệu là hoa hậu người Việt tại.